Trong những ngày dịch bệnh diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng, nhiều tổ chức cá nhân đã ủng hộ trao tặng các phương tiện bảo hộ, nước rửa tay khô.
Cho các nhà báo, phóng viên, những chiến sĩ đang tác nghiệp trong tâm dịch.
Với mong muốn giúp các đồng nghiệp tác nghiệp an toàn trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Một số phóng viên nhà báo tại Đà Nẵng đã vận động các mạnh thường quân trong và ngoài thành phố ủng hộ các phương tiện bảo hộ.
Hàng chục chiếc kính bảo hộ, gần 200 bộ đồ chuyên dụng y tế cùng nhiều chai nước rửa tay khô.
Đã được trao tận tay cho các phóng viên nhà báo có mặt tại các điểm có nguy cơ lây nhiễm cao, giúp họ bảo vệ sức khỏe.